Thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính từ 18 h ngày 30 tháng 11 đến 18 h ngày 1 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 ca nhập cảnh được cách ly ngay và 2 ca lây nhiễm từ bệnh nhân 1347 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, ca bệnh số 1348 là nam, 1 tuổi, có địa chỉ tại quận 6, tp Hồ Chí Minh.
bệnh nhân có tiền sử tiếp xúc với bệnh nhân một nghìn ba trăm bốn mươi bảy
Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Ca bệnh số 1349 là nữ, 28 tuổi, có địa chỉ tại quận 6, tp Hcm.
Bệnh nhân có tiền sử tiếp xúc với bệnh nhân 1347.
Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.351.
Trong ngày, cả nước có thêm 16 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.195 ca.
Số ca còn đang điều trị là 121.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.756 người.